Là một công trình trọng điểm để chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2020.
Vừa qua, dự án đập ngăn mặn trên sông Cái Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã chính thức được khởi công.
Dự án nhằm ngăn chặn tình trạng nhiễm mặn trên sông Cái Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vào mùa khô.
Bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho khoảng 500.000 người dân thành phố Nha Trang, một phần huyện Diên Khánh.
Đây cũng là dự án đa mục tiêu vừa ngăn mặn vừa kết hợp giao thông thông qua sông Cái theo đường vành đai 2.
Cải thiện điều kiện giao thông, tạo động lực phát triển kinh tế của thành phố Nha Trang nói riêng và tỉnh Khánh Hòa nói chung.
Công trình xây dựng với dạng đập trụ đỡ, có bố trí âu thuyền và bên trên kết hợp cầu giao thông.
Với tổng vốn đầu tư khoảng 760 tỷ đồng, gồm nguồn vốn hỗ trợ từ trung ương và vốn đối ứng của tỉnh.
Dự kiến đến cuối năm 2022, đập ngăn mặn trên sông Cái Nha Trang sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng.